Lập gia đình từ năm 2021 nhưng mãi mà chưa có con, anh N 29 tuổi quyết định đến bệnh viện đa khoa gia đình để nhờ hỗ trợ sinh sản.
Kết quả thăm khám và xét nghiệm lâm sàng ban đầu cho thấy bệnh nhân N mang nhiễm sắc thể cả nam và nữ.
Thông thường, nam giới mang bộ nhiễm sắc thể 46XY, nữ giới mang bộ nhiễm sắc thể 46XX.
Tuy nhiên, bệnh nhân N lại khảm hai dòng tế bào, có cả nhiễm sắc thể nam và nữ, dòng tế bào nữ chiếm ưu thế.
Đây là bất thường nhiễm sắc thể rất hiếm gặp và là nguyên nhân gây ra vô sinh.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hồ Huy, trưởng đơn vị tiết niệu Nam khoa thông tin.
Đơn vị tiết niệu Nam khoa và đơn vị hỗ trợ sinh sản đã tiến hành vi phẫu microtest tim tinh trùng cho bệnh nhân N.
Vợ của anh N cũng được tiến hành chọc hút noãn trứng song song để thực hiện thụ tinh trong ống nghiệm với tinh trùng của chồng.
Kết quả, tinh trùng sau khi tìm kiếm thành công được kết hợp với trứng của người vợ, tạo thành 11 phôi khỏe mạnh, chuẩn bị cho bước chuyển phôi tiếp theo.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Đoàn Phước Hiệp, đơn vị tiết niệu Nam Khoa, phẫu thuật viên chính của ca mổ cho biết.
Microtest là kỹ thuật mổ hiện đại nhất hiện nay để tìm kiếm tinh trùng trong mô tinh hoàn dưới kính hiển vi có độ phóng đại lớn.
So với kỹ thuật thông thường, kỹ thuật mới này sẽ giúp xác suất tìm thấy tinh trùng cao và ít tổn thương nhu mô tinh hoàn.
Kỹ thuật microtest đã được thực hiện thành công tại Bệnh viện Đa khoa Gia đình Đà Nẵng trong thời gian qua.
Bác sĩ Hiệp cho biết. Cũng theo bác sĩ Hiệp, kỹ thuật Microtest là cách trợ giúp cuối cùng đối với những bệnh nhân chẩn đoán vô tinh do bệnh lý nam khoa hoặc có bất thường vì nhiễm sắc thể.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Hồ Huy, trưởng đơn vị tiết niệu Nam khoa, Bệnh viện Đa khoa Gia đình Đà Nẵng cho biết.
một bệnh nhân nam hai mươi chín tuổi đã mong con hai năm
Bệnh nhân nam này thì vết thương thì lành lặn là rất là tốt, bệnh nhân có thể trở lại sinh hoạt công việc bình thường. Nhưng mà thật ra thì quá trình mà vấn đề mà có con hay không á là yếu tố về người nam là chiếm tới một nửa.
Thành thử là.
Còn xã hội ngày càng phát triển.
Thì người nam đi khám sức khỏe sinh sản thì ngày càng nhiều.
Từ đó chúng ta sẽ tầm soát.
Sớm những cái nguyên nhân.
Bất thường ở người nam mà chúng ta điều trị sớm.
Thì cái khả năng mà chúng ta.
Bị vô sinh do không có tinh trùng.
Thì sẽ bị
Tầm soát biết được nguyên nhân sớm.
Và xử lý sớm, từ đó khi cái hiệu quả điều trị sẽ càng.